Đội cảnh sát giao thông số 2 đã tiến hành xử phạt một tài xế đi ngược chiều.
Trong clip được đăng tải vào ngày 6 tháng 4 trên mạng xã hội.
Mức phạt được áp dụng theo Nghị định 46 của Chính phủ.
Theo đó, tài xế này bị phạt ở mức 1 triệu đồng cho hành vi đi ngược chiều.
Đồng thời tước giấy phép lái xe 2 tháng.
Bốn trường hợp còn lại đang được tiếp tục làm rõ để xử lý theo quy định.
Thông tin từ đội cảnh sát giao thông số 2 công an thành.
Phố Hà Nội, lái xe bị xử phạt là người đã điều khiển chiếc xe Ford EcoSport.
Biển kiểm soát 30A 27531 đi ngược chiều trên cầu Nhật Tân vào chiều ngày 6 tháng 4.
Nguyên nhân là do vào thời điểm đó có vụ va chạm giao thông phía bên kia của cầu Nhật Tân.
Thấy ùn tắc nên một số lái xe đã quay đầu đi ngược chiều trên cầu mà không có hướng dẫn của cảnh sát giao thông.
Tôi đã thực hiện ngay ý kiến chỉ đạo của Đảng ủy Ban Chỉ huy phòng là khẩn trương xác minh và mời người vi phạm lên trụ sở để thực hiện đúng các biện pháp xử lý theo quy định của pháp luật. Thì cho đến chiều ngày hôm qua là đã có một trường hợp đầu tiên lên làm việc. Chúng tôi cũng đã làm biên bản làm việc và xử phạt nghiêm theo Nghị định 46 của Chính phủ, xử phạt tiền và tước giấy phép lái xe 2 tháng theo đúng quy định. Đội Cảnh sát Giao thông số 2, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an Hà Nội đã lập biên bản xử phạt.
Đối với lái xe vi phạm theo Nghị định 46 CP của Chính phủ.
Mức phạt từ 800.000 đồng đến 1,2 triệu đồng.
Tước giấy phép lái xe 2 tháng.
Đối với 4 lái xe đi ngược chiều còn lại, đội cảnh sát giao thông số 2 đã xác định rõ nhân thân và đang chờ để xử lý.
Lái xe biển kiểm soát màu xanh được xác định thuộc Bộ Y tế cũng sẽ bị xử lý bình thường như các trường hợp vi phạm khác.
Luật giao thông đường bộ thì tất cả những phương tiện tham gia giao thông trên đường nếu vi phạm những trường hợp không thuộc diện ưu tiên trong luật định thì chúng tôi xử lý như nhau, không loại trừ trường hợp nào. Về phương tiện biển xanh chúng tôi cũng tiến hành xử phạt như bình thường và thậm chí chúng tôi cũng sẽ có văn bản gửi cho cơ quan quản lý.
Để yêu cầu để làm rõ cái trách nhiệm và kiểm điểm nghiêm túc đối với người vi phạm.
Thực hiện đúng theo thông tư của Bộ Công an về thông báo vi phạm về địa phương nơi người ta xảy ra vi phạm.
Cho nên là không có chuyện là xe biển xanh thì ngoại trừ hay xe biển trắng xử phạt là không có chuyện đó.